Thưa quý vị và các bạn, trong khi đại bộ phận trẻ em được vui chơi thỏa thích trong mùa hè.
Hoặc tham gia vào các chương trình sinh hoạt hè thì những đứa trẻ ở khu xử lý rác thải Tóc Tiên.
Huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn quanh quẩn với việc tìm kiếm những giá trị còn sót lại.
Trong đống rác thải hỗn độn, đó là cách mưu sinh của gia đình các em và lẽ dĩ nhiên các em cũng phải góp phần.
Ngày nào em Trần Minh Nhân cũng có mặt ở bãi rác Tóc Tiên. Thoạt nhìn ít ai nghĩ Minh Nhân đã 14 tuổi.
Bởi vóc dáng thấp nhỏ, đã 5 năm, gia đình Minh Nhân chọn bãi rác làm nơi mưu sinh.
Chưa học hết tiểu học, Nhân cũng phải bỏ học theo gia đình và giờ đây em thành thạo việc bới rác.
Tìm bọc nhựa, khuân vác những bao rác, xem ra còn nặng hơn chính bản thân mình.
Quê con ở Long An lên làm 4-5 năm rồi, ngày con kiếm được 200, 200 mấy.
Ở đây con cũng thấy vui, lụm đồ chơi trong đây chơi. Con học tới lớp 4, học cũng 3 năm rồi đó.
Em Đào Văn Nhật Phi, quê ở thành phố Cần Thơ, vào lớp 6 chưa đầy học kỳ 1, cũng phải theo cha mẹ tìm kế sinh nhai.
Bãi rác Tóc Tiên mới ngày nào với em là nỗi ám ảnh vì chỉ toàn rác và mùi hôi thối.
Nhưng dần dần, với Phi đã thành thói quen, thành nơi gắn bó.
Ít nhất ở đây, em và gia đình còn có thể bới xác kiếm sống.
Quê con ở Cần Thơ. Lên đây con lụm bột tiếp cha mẹ con.
Mỗi ngày con làm được 150. Con nghỉ học, không có đi học.
Bãi rác thuộc công ty Capec Vina, xã Tóc Tiên, huyện Tân Thành vào buổi trưa nóng như đổ lửa.
Nhưng vẫn có rất đông người lớn lẫn trẻ em thi nhau đào bới tìm kiếm.
Đây là thời điểm xe rác từ khắp nơi đổ về.
Nên bất chấp nắng nóng, mùi hôi sộc lên đến ngột ngạt, bất chấp cả vô vàn mối nguy hại tiềm ẩn.
Những người bới rác vẫn cứ lăn xả vào đống rác vừa đổ xuống.
Hơn 5 năm nay, bãi rác Tóc Tiên trở thành nơi kiếm sống của nhiều gia đình nghèo khó khắp nơi.
Đến nay góp mặt trong số những người bới rác kiếm sống có trên 30 em nhỏ từ 7 đến 15 tuổi.
Không làm được nhiều việc như cha mẹ, anh chị, bọn trẻ cũng góp sức đáng kể với việc nhặt nhạnh khuân vác hỗ trợ.
Mưu sinh bằng công việc bới rác, lớn lên trên bãi rác, rồi tương lai các em sẽ về đâu?
Câu trả lời của chính cha mẹ các em cũng còn rất mờ mịt.
Ở đây bây giờ cha mẹ đâu có điều kiện mà để đưa cho nó đi học.
Chỉ đi làm gì hoài, riết tụi nó cũng phải đi theo làm gì phụ cha mẹ thôi chứ đâu có đi học được.
Giờ như nhờ như tỷ như chính quyền hay gì đó cho vận động cho tụi mấy đứa em nó đi học thôi chứ.
Không ít em trước khi theo gia đình bới rác kiếm sống, từng được cắp sách đến trường.
Nhưng theo thời gian, ký ức ít ỏi về trường lớp, sách vở cũng mờ nhạt.
Để giờ đây trong các em chỉ còn lại ước muốn giản đơn theo rác.
Không còn ước muốn và càng không dám ước mơ tốt đẹp về tương lai.
Những đứa trẻ tại bãi xử lý rác Tóc Tiên, huyện Tân Thành đang dần bước theo con đường giống như cha mẹ của mình là mưu sinh từ rác.
Và câu chuyện nhỏ này như là một nhắc nhở về tháng hành động vì trẻ em vẫn đang diễn ra với khẩu hiệu.
Hãy dành những điều tốt đẹp nhất cho trẻ em, vì trẻ em hôm nay, thế giới ngày mai.